Thực hiện cuộc vận động người Việt Nam ưu tiên dùng hàng Việt Nam do Bộ Chính trị phát động, nhiều doanh nghiệp đã chủ động đăng ký tham gia các gian hàng tại các hội chợ, nhất là các hội chợ hàng Việt Nam chất lượng cao, nhằm đưa sản phẩm Việt Nam có uy tín chất lượng cao đến tay người sử dụng.
Hội chợ hàng Việt Đà Nẵng 2018 là sự kiện được tổ chức thường niên tại Đà Nẵng. Hội chợ năm nay đã thu hút sự tham gia của hơn 200 doanh nghiệp với 450 gian hàng.
Trong suốt những năm qua, không chỉ có các mặt hàng có chất lượng cao như hàng gia dụng, hàng thủ công mỹ nghệ, thời trang, nước giải khát, dược phẩm, các sản phẩm may mặc, mà tại hội chợ hàng Việt Đà Nẵng 2018 còn có sự tham gia của hơn 50 gian hàng mới với các mặt hàng có chất lượng tốt, an toàn cho sức khỏe.